Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 6.
Về tình hình triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Mục đích yêu cầu báo cáo tình hình thu phí tự động không dừng nhằm đẩy nhanh tiến độ chuyển sang thực hiện thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng, tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông và minh bạch trong hoạt động thu phí.
Thủ tướng lưu ý, báo cáo phải nêu rõ tiến độ hoàn thành đối với từng trạm, khó khăn vướng mắc và trách nhiệm của các đơn vị có liên quan.
Biện pháp xử lý đối với các trường hợp không thực hiện đúng lộ trình, chuyển sang thu tự động không dừng.